Tuy mới được trồng trên địa bàn tỉnh Yên Bái gần 10 năm trở lại đây, nhưng được sự hỗ trợ của tỉnh thông qua các chính sách ưu đãi về vốn, kỹ thuật, xúc tiến thương mại.
Đến nay, tre măng Bát Độ đã trở thành cây trồng chủ lực, cây xóa đói, giảm nghèo và làm giàu cho nhiều hộ dân.
Đây chính là hiệu quả từ việc liên kết bốn nhà, nhà nông, nhà khoa học, nhà nước và doanh nghiệp trong việc sản xuất, chế biến và tiêu thụ măng tre Bát Độ.
Thực tế cho thấy, măng tre Bát Độ được trồng tại các xã thuộc huyện Trấn Yên, Lục Yên, Yên Bình và các xã vùng ngoài của huyện Văn Chấn hoàn toàn phù hợp với điều kiện đất đai, khí hậu trong vùng.
Cây măng tre mang lại hiệu quả kinh tế cao so với một số cây trồng khác trên diện tích đất đồi rừng.
Trung bình mỗi hecta măng tre Bát Độ, người dân thu về khoảng 50 triệu đồng.
Ra cái cây tre mang bát độ này thì nói so với các loại cây khác.
Thì nó là cây xóa đói giảm nghèo nhanh nhất đối với nông thôn.
Đấy là thực tế như dân của chúng tôi trồng thì chúng tôi đã nhận thức được điều đó.
Thế mà cái mang lại hiệu quả kinh tế thì cũng rất cao.
Mà như cây quế, so với cây quế thì bóc đi rồi thì coi như chặt đi là hết.
Nhưng cây tre băng Bắc Độ thì mình chặt mang đi gốc vẫn còn.
Mình chỉ có là chăm sóc và bón phân thì là nó lại mọc, vụ sau lại tiếp tục khai thác như thế.
Đến nay diện tích măng tre.
Bát Độ của tỉnh Yên Bái đã đạt được gần 2.400 ha, sản lượng đạt 87.000 tấn trên năm.
Nhằm tạo đầu ra ổn định cho sản phẩm măng tre Bát Độ.
Tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp thu mua.
Chế biến sản phẩm măng tre Bát Độ, qua đó đã gắn kết vùng nguyên liệu với chế biến tiêu thụ sản phẩm.
Việc bao tiêu sản phẩm trên địa bàn xã Kiên Thành nói riêng và huyện Trấn Yên nói chung của công ty Vạn Đạt.
Thì sắp tới đây khoảng 10 15 ngày nữa là đầu tháng 7.
Chúng tôi sẽ tiến hành tổ chức thu mua các tổ chức các điểm.
Chúng tôi tiến hành thu mua măng cho bà con.
Cả ở xã trong Kiên Thành nói riêng và trong xã, trong cái huyện Trấn Yên này nói chung.
Tỉnh Yên Bái phấn đấu đến năm 2020 sẽ hình thành vùng sản xuất măng tre tập trung.
Theo hướng sản xuất hàng hóa với quy mô 6.100 ha.
Hàng năm cung cấp từ 100 đến 120 nghìn tấn măng tươi cho thị trường trong và ngoài nước.
Để thực hiện được mục tiêu này, tỉnh đã có nhiều chính sách.
Hỗ trợ các địa phương và người dân trong vùng quy hoạch. Một số sản phẩm chúng ta là chưa có.

Truyền giới thiệu các sản phẩm, đặc biệt là các cái sản phẩm đặc thù vùng miền của chúng ta cũng còn hạn chế, và đặc biệt là cái sự tham gia của các doanh nghiệp vào lĩnh vực chế biến, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp cho trên địa bàn tỉnh cũng còn hạn chế.
Sự vào cuộc của bốn nhà, nhà nông, nhà nước, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Đã góp phần xây dựng, phát triển vùng măng tre Bát Độ tập trung.
Phù hợp với xu thế phát triển nông lâm nghiệp hiện nay.
Và phù hợp với nguyện vọng của người dân trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đồng thời giúp nhân dân từng bước thay đổi tư duy trong sản xuất.
Và tiêu thụ sản phẩm, tạo tiền đề để tỉnh Yên Bái sớm hoàn thành.
Đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.